Tại tỉnh Nghệ An, trong tối ngày 20 tháng 6, thành phố Vinh tiếp tục tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho người dân ở 25 xã phường trên địa bàn thành phố bằng kỹ thuật PCR.
Để việc lấy mẫu đạt kết quả từ sáng ngày 20 tháng 6, các phường xã trên địa bàn thành phố đã rà soát bổ sung các hộ dân cư, kể cả tạm trú trên địa bàn.
Chuẩn bị chú đáo các điểm lấy mẫu, bố trí các tổ công tác để hỗ trợ lực lượng chuyên môn lấy mẫu xét nghiệm.
Lực lượng công an, quân sự, chính quyền địa phương cũng triển khai kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm lấy mẫu.
Vào lúc 19 h ngày 20 tháng 6, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An xác nhận có thêm một ca dương tính với SARS-CoV-2 là một cháu bé sinh năm 2015.
Ở xã Minh Châu, huyện Diễn Châu là trường hợp F1 đã được cách ly từ trước.